Có Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an và đại diện lãnh đạo Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân cùng các đơn vị trong và ngoài lực lượng Công an Nhân dân.
Chỉ trong 3 năm triển khai, cuộc vận động đã tiếp nhận hơn 5.000 kỷ vật, trong đó có nhiều kỷ vật quý giá của nhiều nhân chứng lịch sử.
Của các cán bộ lão thành cách mạng, cán bộ công an hưu trí ở khắp mọi miền Tổ quốc, của các đơn vị công an.
Trong chương trình, khán giả cũng đã được giao lưu với các nhân chứng lịch sử, hiến tặng kỷ vật gắn liền với cuộc sống chiến đấu của họ trong suốt những năm tháng kháng chiến chống Mỹ ác liệt.
Mỗi kỷ vật đều góp phần thắp sáng thêm ngọn lửa truyền thống, niềm tự hào về quá khứ vẻ vang của lực lượng công an.
Đồng thời khẳng định sự cống hiến, hy sinh lớn lao của các thế hệ công an đi trước là minh chứng nhắc nhở các thế hệ sau luôn trân trọng.
Gìn giữ và phát huy truyền thống cao quý của cha anh trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ bình yên cuộc sống cho nhân dân.
Tại buổi giao lưu, lãnh đạo Bộ Công an đã trao bằng khen và kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc cho các tập thể cá nhân đã có những đóng góp tích cực, xuất sắc cho thành công của cuộc vận động. Xin mời
Vào tối qua, giải thưởng thường niên Búp Sen Vàng, nơi tôn vinh các nhà làm phim ở lĩnh vực phim tài liệu và phim truyện ngắn do Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Tài năng Điện ảnh TDB đã tổ chức lễ trao giải tại Hà Nội.
Năm nay, giải Búp sen vàng lấy chủ đề Những đứa trẻ thiên đường đã mang đến một mùa giải tươi mới và đậm tính nghệ thuật.
Nét độc đáo nhất của mùa búp sen vàng năm nay đó chính là việc sản xuất 14 phim teen của các học sinh cấp 2.
Cùng với 90 bộ phim tài liệu ngắn và 23 phim truyện ngắn.
Búp sen vàng năm nay đã tạo ra một sân chơi đầy sáng tạo, thú vị đối với các nhà làm phim trẻ.
TBD đã có những cái lớp teen Filmmaker dành cho những cái bạn trẻ 6 tuổi, 5, 7 tuổi, 9 tuổi, 10 tuổi. Và tham gia cả cái đợt hè đấy thì các em đã làm được tới 14 cái phim truyện ngắn. Và các em tự các em làm, các em quay, các em đóng, các em viết kịch bản, các em làm đạo diễn, nói tóm lại là các em tự làm.
Và tôi nghĩ rằng là càng càng ngày thì TBD sẽ càng trẻ hơn.
Lần đầu tiên được tổ chức vào năm 2010, cho đến nay, giải thưởng Búp sen vàng đã trải qua 6 lần tổ chức.
Và ngày càng khẳng định được vị trí là diễn đàn để những người trẻ tìm thấy tiếng nói chung.
Cùng nhau chia sẻ tình cảm.
Niềm đam mê và thậm chí là cả những thử thách thông qua nghệ thuật điện ảnh.
Không phải là phụ huynh nào cũng sẽ đồng ý chấp nhận cho con em mình là theo một cái ngành nghệ thuật như là phim ảnh như thế này.
Việc em tham gia Bút Sen Vàng ở đây là có thể coi là cái kết quả của mình sau những hành trình mình làm phim.
Trong những cái thời gian mà mình cùng với bạn bè mình, cùng một cái máy quay, cùng một kịch bản để làm nên một bộ phim cho riêng mình.
Sen vàng thì nó.
Tức là nó không quá gò.
Bó và nó.
Gần như là một cái giải thưởng khích lệ nhiều hơn.
Nên là em nghĩ rằng là các cái nhà làm phim trẻ cũng sẽ không ngại ngần thử sức để và hy vọng để là phim của mình có thể đạt búp sen vàng.
Đối với phim Tranh Đào thì em muốn gửi gắm một thông điệp là mọi thứ đều có thể trở thành phim, kể cả một quả chanh.
10 bộ phim xuất sắc nhất ở hạng mục phim tài liệu ngắn và phim truyện ngắn cùng 5 phim của học sinh cấp 2 đã được lựa chọn để vinh danh tại Búp Sen Vàng lần thứ 7.
Phim truyện xuất sắc nhất do ban giám khảo lựa chọn đã được trao cho bộ phim XX 2061 và phim tài liệu xuất sắc nhất thuộc về bộ phim Khi sóng vỗ bờ.
Năm nay, Búp Sen Vàng cũng đã vinh danh ở hạng mục phim truyện, phim tài liệu đầu tay xuất sắc nhất và tác phẩm xuất sắc nhất thực hiện bởi lứa tuổi học sinh cấp 2 thuộc về phim Người Bảo Vệ.
Tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Thông tin từ phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Bạc Liêu, một đối tượng đang thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng công an bắt giữ.
Khi đối tượng Quách Quốc An sinh năm 1995, trú ấp Vĩnh An, xã Vĩnh Trạch, thành phố Bạc Liêu đang thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy với một đối tượng nghiện khác tại khu nhà trọ thuộc khóm 8, phường 5, thành phố Bạc Liêu thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4 gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá, hơn 3 triệu đồng tiền mặt và một số tang vật khác.
Còn tại tỉnh An Giang, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với các bị cáo Phan Văn Thanh, Trương Văn Gión và Lê Văn Đỏ cùng trú tại xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú, tỉnh An Giang về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng, do không có tiền tiêu xài nên Thanh rủ Gión và Đỏ qua Campuchia lấy.
Trộm vỏ lãi đem về Việt Nam tiêu thụ, cả hai đồng ý. Để thực hiện, Gión đến khu dân cư gần nhà lấy trộm một chiếc vỏ lãi đưa về nhà gắn máy nổ.
Từ năm 2011 đến năm 2015, các đối tượng đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp năm vỏ lãi từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Mỗi vỏ lãi, các đối tượng bán được từ 25 đến 36 triệu đồng. Đến ngày 30 tháng 3 năm 2016, Thành, Gión và Đỏ bị bắt và khởi tố điều tra.
Trong quá trình điều tra, các đối tượng đã nộp lại số tiền 25 triệu đồng.
Trả lại cho bị hại. Với hành vi trên, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phan Văn Thanh 1 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Các bị cáo Trương Văn Gión, Lê Văn Đỏ bằng thời gian tạm giam nên được tha tại tòa.
Đối tượng Thang Vĩnh Trường, trú tại ấp Cổ Cò, xã Ngọc Tố, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng, vừa bị công an thành phố Sóc Trăng bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Rạng sáng ngày 23 tháng 7, Trường cùng đối tượng tên là.
Phong trộm cắp một xe mô tô biển số 83P103264 tại khu nhà trọ số 129 đường Phạm Hùng.
Sau khi nhận được tin báo, Công an thành phố Sóc Trăng đã tiến hành truy xét, phát hiện đối tượng Trường đang sử dụng chiếc xe tại thành phố Cần Thơ nhưng đã đổi biển số khác.
Đến ngày 19 tháng 8, Công an thành phố Sóc Trăng đã bắt tạm giam đối tượng Thang Vĩnh Trường và thu giữ nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, Trường khai nhận trong thời gian học liên thông đại học tại Cần Thơ.
Đối tượng đã cùng đồng bọn thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Hiện công an thành phố Sóc Trăng đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, Công an tỉnh Nghệ An vừa đến thăm hỏi, tặng quà và trao giấy khen của Công an tỉnh cho đồng chí Thái Phúc Hạnh, công an viên bị thương khi làm nhiệm vụ.
Ngày tối ngày 8 tháng 8, đồng chí Thái Phúc Hạnh, công an viên khối 6 thị trấn Đô Lương, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Nhận được điện thoại cầu cứu của bà Nguyễn Thị Duyên về việc con trai bà là Nguyễn Đình Ân đe dọa đánh bà lấy sổ đỏ gia đình để bán đất.
Tại hiện trường, mặc cho đồng chí Hạnh và người nhà hết lời khuyên giải, Nguyễn Đình Ân vẫn tỏ thái độ không hợp tác và chửi bới xúc phạm.
Thậm chí còn vào nhà lấy dao chém vào gáy, đánh gãy tay đồng chí Hạnh.
Mặc dù bị thương, đồng chí vẫn cố gắng khống chế đối tượng.
Lúc này lực lượng công an huyện Đô Lương đã có mặt kịp thời hỗ trợ đồng chí Hạnh bắt giữ được đối tượng Nguyễn Đình Ân.
Đồng chí Hạnh được đưa đi cấp cứu điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Đô Lương.
Giám đốc Công an tỉnh đã quyết định tặng giấy khen.
Công an tỉnh Nghệ An trích 2 triệu đồng từ quỹ tình nghĩa đồng đội thăm hỏi động viên đồng chí Thái Phúc Hạnh.
Thưa quý vị và các bạn, để thực hiện tốt công tác giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương.
Thì bên cạnh sự phối hợp đồng bộ của lực lượng công an với các ban ngành đoàn thể.
Thì một vấn đề góp phần quan trọng đó là sự đồng lòng ủng hộ của nhân dân.
Thực tế thì thời gian qua, từ các phong trào quần chúng nhân dân đã mang lại hiệu quả thiết thực tại nhiều địa phương cơ sở.
Vâng, và là một điển hình tiêu biểu trong phong trào vùng đồng bào các tôn giáo tỉnh Khánh Hòa.
Giáo xứ Ngọc Thảo, phường Ngọc Hiệp, thành phố Nha Trang.
Với nhiều cách làm hay và phát huy sức mạnh của phong trào quần chúng trong công tác giữ gìn an ninh trật tự.
Giúp được cuộc sống của bà con nơi đây thay đổi từng ngày.
Là khu dân cư nằm trong lòng sông Cái, Ngọc Thảo có trên 90% hộ dân là đồng bào theo đạo.
Những năm trước đây, khi cuộc sống còn nhiều khó khăn, trình độ dân trí không đồng đều.
Tình hình an ninh trật tự khu dân cư Ngọc Thảo có nhiều diễn biến phức tạp, thường xuyên xảy ra trộm cắp, đánh nhau.
Với mục tiêu chính là tuyên truyền, vận động mỗi người dân sống tốt đời đẹp đạo, xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư.
Công an phường Ngọc Hiệp đã tham mưu xây dựng mô hình đoàn kết chung lòng xây dựng quê hương.
Tổ chức hoạt động dưới sự điều hành của tiểu ban chỉ đạo gồm cán bộ tổ, linh mục quản xứ và cảnh sát khu vực.
Từ những nội dung thiết thực của mô hình đã thu hút 100% hộ gia đình trong giáo xứ đăng ký đồng lòng thực hiện.
Theo cái mô hình mà trước 2005 á, thì rất phức tạp, đánh lộn xì ke ma túy rất nhiều.
Nhưng mà sau 2005 á.
Ra cái đại đoàn kết của dân tộc á, mà chính quyền nó tổ chức họp hành thì dân ta thấu hiểu được cái luật pháp của nhà nước.
Cho nên trừ diệt hết tất cả những cái gì sự có.
Nhưng mà khi mà dân á, mà khi mà dân mà có sự cố gì thì báo cáo công an khu vực và tổ trưởng đội dân phòng dân phố kịp thời tới để can thiệp liền.
Nên sự cố xảy ra không có trầm trọng.
Từ hiệu quả đạt được.
Mô hình đến nay không chỉ góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự.
Mà còn góp phần đưa các hoạt động tình nghĩa, xóa đói giảm nghèo, khuyến học, khuyến tài trong khu phố phát triển.
Hàng năm, trên 90% hộ gia đình ở Ngọc Thảo đạt gia đình văn hóa.
Cái mô hình này họ làm việc rất là chuẩn trên cơ sở như vậy là phối hợp với các đoàn thể chính trị ở tại cơ sở.
Cùng với lại cảnh sát khu vực để rồi họ làm công tác bảo vệ an ninh trật tự rất là tốt.
Do đó như vậy là các tệ nạn xã hội là một.
Cái tình trạng trộm cắp, xì ke ma túy được đẩy lùi ra khỏi địa bàn của dân cư.
Và cái biện pháp ở đây là phải nói là cái biện pháp ở đây là nhằm mục đích là vận động nhân dân cùng tham gia vô cùng với cái mô hình này.
Cùng với giáo xứ, cùng với linh mục quản xứ để làm tốt công tác quản lý trên địa bàn dân cư.
Qua thời gian triển khai mô hình.
Thì đến nay thì cơ bản tình hình an ninh trật tự địa bàn Ngọc Thảo là rất ổn định.
Kịp thời giải quyết rất nhiều vụ việc như là bắt sản xuất con dấu giả này.
Bắt nhiều đối tượng truy nã.
Đưa nhiều đối tượng vào quản lý giáo dục tại xã phường.
Thông qua các buổi lễ hành giáo vào Chủ nhật hàng tuần.
Thì cha xứ linh mục thông qua đó dành một cái thời gian nhất định.
Để vận động tuyên truyền nhân dân chấp hành đường lối chủ trương chính sách của Đảng.
Pháp luật nhà nước, rồi tham gia phong trào giữ gìn an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Bằng những việc làm thiết thực, cụ thể trong xây dựng và thực hiện mô hình.
Ý thức và trách nhiệm bảo vệ sự bình yên cho chính mình.
Đã thấm sâu đến từng người dân giáo xứ Ngọc Thảo.
Kết quả ấy có được ngoài sự đồng lòng ủng hộ của mỗi người dân.
Là sự phối hợp đồng bộ của lực lượng công an với các ban ngành đoàn thể.
Tranh thủ sự giúp đỡ thiện tình của các chức sắc tôn giáo.
Đây chính là nền tảng quan trọng xây dựng thành công phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong vùng đồng bào tôn giáo ở phường Ngọc Hiệp nói riêng và tỉnh Khánh Hòa nói chung.
Chương trình tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Tàu CSB 6007 của Cảnh sát biển vùng 3 thuộc Cảnh sát biển Việt Nam.
Đã lai dắt thành công tàu cá số hiệu NT 90755 TS bị gãy lát chân vịt tàu, mất khả năng cơ động.
Cách Nam Đông, Nam đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận 39 hải lý vào bờ an toàn trong chiều ngày hôm qua.
Trước đó nhận được tin báo tàu cá số hiệu NT 907 55 TS bị gãy lát chân vịt cách Nam Đông.
Nam đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận 39 hải lý.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 3 lập tức điều động tàu cảnh sát biển 6007 cơ động.
Ra vị trí tìm kiếm tàu bị nạn.
Sau 7 tiếng tìm kiếm trên biển, đúng 40 giờ 30 phút ngày 21 tháng 8.
Tàu cảnh sát biển 6007 tìm được tàu bị nạn.
Trong điều kiện sóng to, biển động, cán bộ chiến sĩ trên tàu đã nhanh chóng tiếp cận tàu cá.
Khắc phục sửa chữa ban đầu, thăm hỏi, động viên, khám sức khỏe và cấp thuốc cho thuyền viên trên tàu.
Đồng thời tổ chức lai dắt tàu bị nạn về đất liền an toàn.
Sau đây là thông tin mới nhất về cảnh báo lũ trên các sông.
Tại một số tỉnh phía Bắc.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Mực nước trên sông Thao tại Yên Bái và Phú Thọ, sông Thương tại Phủ Lạng Thương đang xuống.
Trên sông Cầu, tại Đáp Cầu tiếp tục duy trì ở mức đỉnh lũ.
Cụ thể, mực nước các sông đo được vào lúc 21 giờ tối qua như sau.
Sông Thao tại Yên Bái ở mức 30,8 m, dưới báo động 2 0,2 m.
Tại Phú Thọ 17,3 m, dưới báo động 1 0,2 m.
Sông Thương tại Phủ Lạng Thương 4,7 m.
Trên báo động 1 4 m.
Sông cầu tại đáp cầu 4,7 m.
Trên báo động 1 4 m.
Đến chiều tối nay, ngày 22 tháng 8.
Mực nước các sông sẽ có xu hướng xuống cụ thể.
Sông Thao tại Yên Bái sẽ xuống mức 29,8 m, dưới báo động 1 0,2 m.
Và tại Phú Thọ xuống 16,6 m, dưới báo động 1 0,9 m.
Sông Thương tại Phủ Lạng Thương xuống 4,1 m, dưới báo động 1 0,2 m.
Sông Cầu tại Đắp Cầu xuống 4,2 m, dưới báo động 1 0,1 m.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cũng cảnh báo về nguy cơ xảy ra ngập úng.
Ở vùng trũng thấp tại tỉnh Yên Bái, đặc biệt là thành phố Yên Bái.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Trước tình hình thiên tai diễn biến phức tạp, bất thường.
Có thể gây ảnh hưởng trên địa bàn.
Tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhiều giải pháp để đảm bảo an toàn hồ đập.
Trước mùa mưa bão năm 2016 này.
Trên địa bàn huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị có 35 hồ đập lớn nhỏ.
Một số hồ do thời gian sử dụng lâu nay đã xuống cấp.
Một số giải pháp đảm bảo an toàn hồ đập đã và đang được huyện Hải Lăng triển khai. Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Hải Lăng đã tổ chức nhiều đợt đi kiểm tra để phát hiện.
Cái vết nứt nẻ, các cái điểm rò rỉ để có cái giải pháp xử lý kịp thời. Bên cạnh đó cũng tổ chức nạo vét và khơi thông các cái đập tràn để bảo đảm là khi tràn nó tràn có hiệu quả khi mà nước lớn đổ về. Quản lý 19 hồ đập lớn nhỏ trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Trong những ngày này, công ty quản lý và khai thác công trình thủy lợi Quảng Trị.
Đã chỉ đạo đơn vị thi công đẩy nhanh tiến độ các công trình đang sửa chữa nâng cấp.
Số hồ quản lý của công ty hiện nay thì có hai cái công trình trọng điểm.
Tức là hồ Trúc Kinh và hồ của La Ngà.
Đang tổ chức triển khai nâng cấp sửa chữa.
Cũng đang khẩn trương hoàn thiện để mà với cái phương án là vượt lũ.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có 131 hồ đập lớn nhỏ.
Hiện nay, mực nước các hồ chứa xuống thấp.
Vì vậy, các giải pháp về an toàn hồ đập đang được tỉnh Quảng Trị tiến hành.
Chỉ đạo các cái đơn vị của ngành nông nghiệp phát triển nông thôn.
Công ty khai thác công trình thủy lợi.
Cũng như các huyện thường xuyên kiểm tra rà soát lại cái hệ thống những cái hồ đập chính.
Những hồ lớn để mà phòng chống cái rò rỉ nước ra ngoài.
Cũng như là các cái bảo quản.
Bảo dưỡng thường xuyên những cái công trình hồ đập nhỏ, tiến hành rà soát.
Kiểm tra xuống cấp thì lập cái kế hoạch để Ủy ban tỉnh phê duyệt cho nâng cấp trong cái thời gian tới.
Đến thời điểm này, các công trình hồ đập trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Đang được khẩn trương thi công các hạng mục chính để vượt lũ an toàn.
Đối với các hồ đập nhỏ, tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo các địa phương phân công lực lượng thường xuyên túc trực.
Để khi có sự cố, huy động lực lượng ứng cứu nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại do mưa bão gây ra trên địa bàn.
Thông tin từ Ban quản lý dự án hướng tới loại trừ sốt xuất huyết tại Việt Nam ở thành phố Nha Trang.
Trước những hiệu quả thu nhận bước đầu và được sự đồng thuận của lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thời gian tới, dự án sẽ mở rộng địa bàn thả muỗi mang Wolbachia tại thành phố Nha Trang.
Năm 2014, dự án đã tiến hành thả muỗi mang vi khuẩn Wolbachia thí điểm ở đảo Trí Nguyên, thành phố Nha Trang trong hai đợt.
Kết quả cho thấy, trong khi số ca mắc sốt xuất huyết ở nhiều địa phương trong tỉnh đều ở mức rất cao.
Thì riêng ở đảo Trí Nguyên chỉ có một ca được chẩn đoán xác định trong năm 2019.
Dựa vào kết quả này và những nghiên cứu ở Nha Trang, dự án có kế hoạch mở rộng thả muỗi mang Wolbachia.
Tại hai cụm dân cư thuộc địa bàn bốn phường Vĩnh Phước, Vĩnh Thọ, Vĩnh Trường, Phước Long vào năm 2000.
Trong giai đoạn năm 2018-2021, dự án sẽ mở rộng thả muỗi mang Wolbachia tới các khu vực tập trung dân cư.
Dự kiến gồm các tỉnh Khánh Hòa, Bình Dương và Đồng Nai.
Anh Vũ à, hiện nay trước thực trạng vệ sinh an toàn thực phẩm đang khiến cho người dân không an tâm.
Và thực tế là có rất nhiều vụ việc vi phạm về kinh doanh, vận chuyển thực phẩm bẩn đã bị cơ quan phát hiện xử lý.
Vâng, và tôi cũng thấy đúng là như vậy. Vấn đề là giải pháp để có thực phẩm an toàn thực sự là rất cần thiết.
Và trước nhu cầu sử dụng thực phẩm an toàn của người tiêu dùng thì Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã cho ra đời ý tưởng phiên chợ nông sản an toàn và mới đây thì phiên chợ đầu tiên đã diễn ra.
Và mang lại sự hài lòng cho người tiêu dùng.
Quy mô phiên chợ tuy không lớn nhưng có đầy đủ các loại thực phẩm từ rau củ quả đến trứng, thịt gà, heo, vịt các loại.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Thành phố Hồ Chí Minh, phiên chợ nông sản lần này thu hút 27 đơn vị.
Trong đó có 8 đơn vị sản xuất kinh doanh sản phẩm trứng, thịt heo, thịt gà, thủy sản.
Và 19 đơn vị sản xuất kinh doanh rau củ quả uy tín.
Ghi nhận trong sáng nay, số lượng đến mua rất đông.
Những mặt hàng được ưa chuộng và mua nhiều nhất là các loại rau có giá từ 20 đến 50 ngàn đồng một kg.
Dưa lưới có giá 85.000 đồng một kg.
Đặc biệt, cà chua được trồng bằng trứng gà và sữa tươi từ Đà Lạt cũng góp mặt trong phiên chợ này.
Và thu hút được nhiều sự chú ý của người tiêu dùng. Ở đây là rau sạch hết, cho nên mua về để rồi từ từ mình ăn dần. Thấy hài lòng, nó thích những cái phiên chợ như thế này. Thành phố mình tổ chức được nhiều phiên chợ vậy hay là hàng ngày có những phiên chợ.
Điều kiện để đưa sản phẩm vào phiên chợ đều phải đạt chứng nhận về an toàn thực phẩm.
Có tiêu chuẩn VietGAP, GlobalGAP hoặc đã tham gia các chuỗi thực phẩm an toàn của thành phố và các tỉnh.
Và để khuyến khích phong trào sản xuất nông sản sạch cũng như để cho người tiêu dùng trên địa bàn thành phố.
Có thể tiếp cận nhiều các sản phẩm nông nghiệp an toàn.
Phiên chợ nông sản an toàn sẽ được diễn ra vào thứ Bảy, Chủ nhật tuần thứ nhất.
Và tuần thứ ba của tháng tại địa chỉ 195 197 Cao Thắng Nối Dài.
Phường 12, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh.
Để kiểm soát cái nguồn chất lượng hàng như thế nào thì ở đây có ra thành lập một cái ban tổ chức.
Thứ nhất là chúng tôi tiến hành kiểm tra sản phẩm tại đồng ruộng trước khi. Của pháp luật.
Trong phần nội dung tiếp theo của chương trình.
Tình trạng người điều khiển phương tiện giao thông trong tình trạng say rượu.
Hoặc có nồng độ cồn vượt ngưỡng cho phép vẫn còn xảy ra.
Công an Cần Thơ xử lý nghiêm đối với vi phạm này.
Khánh Hòa có trên 150 lối đi dân sinh bất hợp pháp tại điểm giao cắt đồng mức giữa đường bộ và đường sắt.
Sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức giao thông đáng chú ý.
Ngày hôm qua, trên tuyến đường Phạm Văn Đồng hướng đến ngã tư Linh Xuân, quận Thủ Đức, tp Hcm.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe máy và xe ben.
Hậu quả làm hai người đi trên xe máy, một người chết, một người nguy kịch.
Khoảng giờ ngày 21 tháng 8, hai thanh niên tên Hậu và An chạy xe máy biển số 59 T1.
Từ một quán nhậu đi ngược chiều băng qua đường.
Về vòng xoay Linh Đông Phạm Văn Đồng.
Lúc này xe ben biển số 51C 36903 lao tới, không kịp xử lý nên tông phải hai thanh niên trên.
Va chạm mạnh khiến cả hai phải nhập viện cấp cứu, trong đó An tử vong do vết thương quá nặng.
Còn Hậu hiện đang được điều trị.
Cũng trong ngày hôm qua, tại cầu Hàm Luông, đường Võ Nguyên Giáp, xã Bình Phú, thành phố Bến Tre.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm một người chết.
Theo.
Các nhân chứng có mặt tại hiện trường cho biết.
Thì vào thời điểm trên, anh Trần Văn Phong Em sinh năm 1986, ngụ tỉnh Long An.
Điều khiển xe mô tô lưu thông theo hướng từ huyện Mỏ Cày Bắc về thành phố Bến Tre.
Khi đến khu vực trên, do Phong Em điều khiển xe máy vượt xe buýt do tài xế Nguyễn Văn Hoàng Thắng.
Ngụ xã An Định, Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre điều khiển, đang chạy cùng chiều phía trước.
Do không làm chủ tay lái nên xe của anh Trần Văn Phong Em đã tông trực diện.
Vào xe cấp cứu biển kiểm soát 84A một.
Do Dương Minh Khởi, ngụ tỉnh Trà Vinh điều khiển, đang lưu thông theo hướng ngược lại.
Hậu quả vụ tai nạn đã làm anh Trần Văn Phong em tử vong tại chỗ, xe cấp cứu bị hư hỏng nặng.
Thưa quý vị, thành phố Cần Thơ là nơi tập trung nhiều hàng quán, điểm kinh doanh bia rượu.
Vì thế cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông và trật tự xã hội, nhất là vào ban đêm.
Tình trạng người điều khiển phương tiện giao thông trong tình trạng say rượu hoặc có nồng độ cồn vượt ngưỡng cho phép vẫn còn xảy ra.
Chính vì vậy, đây được xem là một trong những lỗi vi phạm cần được xử lý nghiêm.
Nhằm răn đe và nhắc nhở người dân cần phải chấp hành đúng luật an toàn giao thông.
Để không xảy ra những vụ tai nạn đáng tiếc.
Đội tuần tra dẫn đoàn của cảnh sát giao thông thành phố Cần Thơ xuất phát làm nhiệm vụ.
Trên đường tuần tra, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Lực lượng phát hiện nhóm khoảng 10 thanh thiếu niên có hành vi gây rối trật tự công cộng.
Lực lượng lập tức đến làm việc và bắt giữ ba thanh niên về trụ sở công an phường gần đó.
Tại đây, các đối tượng khai nhận có uống rượu bia nên dẫn tới đánh nhau.
Nồng độ cồn là 0,485 mg trên lít khí thở, mức phạt này là 3,5 triệu.
Nãy giờ uống nhiều không anh?
Anh nghĩ có 5 chai có nhiều không?
Nhiều người vi phạm liên tục dùng điện thoại để nhờ giải cứu.
Cũng có người nghiêm túc chấp hành.
Và kết quả chung là phải ký tên vào biên bản vi phạm.
Hiện nay, nếu vi phạm về nồng độ cồn ở mức cao nhất.
Người lái xe ô tô có thể bị phạt đến 18 triệu đồng và bị tước bằng lái đến 6 tháng.
Còn với xe hai bánh, mức phạt cao nhất với lỗi này cũng tăng thêm 1 triệu lên mức 4 triệu đồng.
Theo nhiều người, mức phạt theo Nghị định 46 cao như vậy sẽ có tác dụng răn đe nhiều hơn.
Khi mà được.
Lực lượng hướng dẫn đồ thì họ cũng chấp hành.
Rồi chấp nhận cái lỗi vi phạm của mình.
Rồi từ đó mà họ sẽ tuyên truyền cho những người xung quanh mình.
Là mức phạt cao thì có thể là những người khác sẽ hạn chế lại lỗi vi phạm.
Nếu mà mình đi nhậu sau này mình nghĩ là nếu có phạt thì mình đi taxi.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Cần Thơ cũng cho biết.
Càng về khuya, càng có nhiều trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, chạy quá tốc độ.
Trong đợt cao điểm này.
Lực lượng sẽ thường xuyên tuần tra xử lý các lỗi vi phạm từ tối hôm trước đến rạng sáng hôm sau.
Theo thống kê của công ty cổ phần đường sắt Phú Khánh.
Hiện trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa có 252 điểm giao cắt đồng mức giữa đường bộ và đường sắt.
Trong đó có 93 điểm giao cắt hợp pháp được xây dựng các đường ngang.
Và 159 điểm giao cắt đã hình thành lối đi dân sinh bất hợp pháp.
Tiềm ẩn nguy cơ về tai nạn giao thông đường sắt.
Các lối đi dân sinh này mọc lên khắp nơi.
Tập trung nhiều nhất là ở khu vực thành phố Nha Trang, huyện Cam Lâm và Vạn Ninh.
Trừ các nơi có gác chắn, hầu hết các điểm giao cắt giữa đường bộ và đường sắt còn lại.
Đều không đảm bảo an toàn do hạn chế về tầm nhìn và quan sát tàu hỏa.
Nên luôn luôn tiềm ẩn về tai nạn giao thông.
Theo Ban An toàn giao thông tỉnh, từ đầu năm đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa đã xảy ra 6 vụ tai nạn giao thông đường sắt.
Làm chết 6 người và bị thương 3 người.
Mới đây, Công an tỉnh Ninh Bình đã tổ chức lễ ra quân.
Hưởng ứng tháng an toàn giao thông năm 2000.
Và phát động cao điểm thực hiện Nghị định số 46, Nghị định số 132.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Đường sắt, đường thủy nội địa.
Trong đợt cao điểm này, Công an tỉnh sẽ phối hợp với các lực lượng chức năng.
Và chính quyền địa phương tập trung phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi.
Lấn chiếm lòng lề đường, vỉa hè làm nơi kinh doanh, làm cản trở.
Gây mất an toàn giao thông trên các tuyến giao thông.
Kiên quyết xử lý các hành vi uống rượu bia điều khiển phương tiện.
Lạng lách đánh võng, đi không đúng phần đường, làn đường, chạy quá tốc độ.
ngay sau lễ phát động công an tỉnh sẽ phối hợp với các lực lượng chức năng